Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Cải cách hành chính được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, Quốc hội đã thông qua luật phòng chống tham nhũng sửa đổi có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Luật nêu rõ trách nhiệm của người đứng đầu trong việc cải cách thể chế, công khai, minh bạch các hoạt động của đơn vị, phòng ngừa tham nhũng và chịu trách nhiệm khi tham nhũng xảy ra.
Người đứng đầu phải thể hiện tinh thần trách nhiệm trong những hoàn cảnh công việc cụ thể ở đơn vị lĩnh vực do mình phụ trách, là tấm gương cho tập thể noi theo.
Sau đây là câu chuyện do phóng viên truyền hình nhân dân ghi nhận. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Là doanh nghiệp đặc thù có nhiều tranh chấp về pháp lý, quyền lợi với các khách hàng.
Ông Ma Quang Sơn, đại diện của Ngân hàng Liên Việt, đã từng phải làm việc với 11 tòa án ở các địa phương khác nhau.
Doanh nghiệp khi nghe đến tòa án thì gặp khó khăn trong thủ tục hồ sơ giấy tờ cung cấp.
Tuy nhiên, khi đến tòa án huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, ông nhận thấy quy cách làm việc của cán bộ đã có sự thay đổi rất lớn.
Giữa doanh nghiệp và tòa án đã có sự tư vấn nhiệt tình.
Các thủ tục làm việc với tòa án nhanh gọn, chỉ trong một buổi làm việc và khi cần hòa giải hay xử lý vụ án sẽ nhận thông báo đến tòa.
Hôm nay là tôi đến tòa Mai Sơn thì đã được các thẩm phán cũng như là phó chánh chánh án tòa cũng như thư ký tư vấn hồ sơ rất là chu đáo.
Hợp lý để chúng tôi có thể đi lại một lần duy nhất và có thể hoàn thiện tất cả hồ sơ để phục vụ cho cái việc mà tranh chấp pháp lý giữa doanh nghiệp với các bị đơn.
Như nguyên bị đơn có liên quan.
Qua quá trình làm việc tại tòa ngày hôm nay, tôi cảm thấy rất là hài lòng với cung cách phục vụ cũng như là sự giúp đỡ tận tình của tòa án huyện Mai Sơn ngày hôm nay.
Quy trình thủ tục hành chính của một vụ án trải qua nhiều khâu như nhận đơn, xử lý đơn, thụ lý vụ án, giải quyết vụ án.
Theo quy định sẽ thực hiện trong 3 ngày.
Để giảm bớt thời gian đi lại làm thủ tục hành chính cho người dân, thẩm phán lãnh đạo Tòa án Nhân dân huyện Mai Sơn.
Cũng chính là người sẽ giải quyết vụ án, nhận đơn trực tiếp của người dân.
Với các vụ án khác nhau liên quan đến nhiều bộ luật khác nhau, đòi hỏi trình độ và năng lực thẩm định của thẩm phán.
Trước mỗi khó khăn trong quá trình xử lý vụ án, lãnh đạo tòa án và tập thể đều sẵn sàng họp bàn.
Rút kinh nghiệm khi điều hành xử lý vụ việc, nêu cao trách nhiệm của người đứng đầu, tránh oan sai cho người dân.
Đương nhiên là cũng có một vài khó khăn bởi vì là người dân thì trình độ không đồng đều.
Do vậy là cách tiếp cận, cách hướng dẫn của các thẩm phán thì cũng ngày càng được hoàn thiện hơn.
Vừa phải đúng quy định của pháp luật nhưng cũng vừa phù hợp với trình độ dân trí của nhân dân.
Cải cách hành chính ở đây thì trước đây thì có lẽ là trải qua nhiều khâu, nhiều bước.
Nhưng mà hiện nay tại Tòa án Nhân dân huyện Mai Sơn thì chỉ có một bước, đó là gặp thẩm phán.
Trong quá trình làm thẩm phán của mình thì cũng có những lúc tôi gặp phải những khó khăn và cũng không tránh khỏi những sai sót.
Tuy nhiên là tôi và tập thể cũng đã nhanh chóng họp bàn, đưa ra những giải pháp khắc phục nhanh nhất, ít tổn thất nhất.
việc họp mà bàn rút kinh nghiệm không chỉ là những khó khăn
Không chỉ là đối với một mình tôi mà là đối với tất cả các thẩm phán tại đơn vị.
Khi có những khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện nhiệm vụ cũng như là khi có những cái sai sót xảy ra.
Trong cuộc họp này thì tập thể thẩm phán trong đơn vị cũng đã phân tích, đưa ra những ý kiến, quan điểm của từng người.
Đề ra những phương án giải quyết tốt nhất để giúp thẩm phán trực tiếp giải quyết vụ án.
Có thể tham khảo thêm trong quá trình giải quyết vụ án.
Trong thời gian qua, tôi đến làm việc tại Tòa án Nhân dân huyện Mai Sơn.
Về những vụ việc dân sự thì tôi thấy đội ngũ làm việc thứ nhất là có kỹ năng.
Thứ hai là có sự hiểu biết và trình độ.
Chính vì như thế nên là cái việc thực hiện cái cải cách hành chính của tòa án trong thời gian gần đây.
Thực hiện rất là tốt và đảm bảo những quy trình, quy tắc và thủ tục cho người dân.
Đảm bảo những cái quyền lợi chính đáng cho người dân khi mà tham gia.
Cũng như là khi mà làm việc tại tòa án huyện.
Hiện nay, Tòa án Nhân dân huyện đang thực hiện 14 giải pháp cải cách thủ tục hành chính của ngành tư pháp.
Trong đó đáng chú ý nhất là việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Cập nhật phần mềm đăng tải các vụ án lên website của tòa án tỉnh.
Trong năm 2018, tòa án đã đăng tải được 588 bản án.
Song song với việc công khai quá trình điều tra xét xử, đảm bảo sự công tâm trước mỗi vụ kiện của người dân.
Thời gian tới, tòa án sẽ kết nối với các.
Ban ngành thực hiện truyền hình trực tuyến tại phiên tòa.
Để các cơ quan chức năng, báo chí và công dân có thể theo dõi thực hiện chức năng giám sát khách quan nhất.
Lắp đặt cái truyền hình trực tuyến này có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong cái việc là đảm bảo cho người dân.
Cũng như của các cơ quan khác giám sát được cái việc xét xử của tòa án đảm bảo công bằng công minh.
Trong giai đoạn vừa qua, cải cách thủ tục hành chính ngành tư pháp.
Ngày càng được nâng cao và chú trọng.
Việc xây dựng nguyên tắc, quy định làm việc của đơn vị là yếu tố bắt buộc và quan trọng.
Để có thể xây dựng tập thể làm việc đoàn kết thống nhất, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao trên tất cả các lĩnh vực.
Tòa án nhân dân huyện Mai Sơn đã ban hành quy chế làm việc của đơn vị.
Hàng năm đều được sửa đổi bổ sung cho phù hợp, đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Song song với quy chế làm việc chung của đơn vị, Tòa án Nhân dân huyện cũng ban hành các quy chế tiếp công dân, quy định về chuẩn mực đạo đức của cán bộ tòa án.
Và được niêm yết công khai trên bảng tin tại trụ sở của tòa án để nhân dân cùng tham gia giám sát, nêu cao nguyên tắc làm việc khoa học, nhanh chóng, công tâm.
Người đứng đầu đơn vị trực tiếp phân công công việc cho cán bộ cấp dưới, bám sát nội dung triển khai trực tiếp.
Lấy tôn chỉ phụng công thủ pháp chí công vô tư làm kim chỉ nam cho hành động của đơn vị.
Đồng chí đã rất có trách nhiệm nâng cao cái vai trò của mình.
Thứ nhất là trong việc là đề ra các phương án, rồi các phân chia cho các đồng chí trong đơn vị.
Đối với từng đồng chí được đặt ra cái nhiệm vụ cụ thể.
Và cũng chính đồng chí Chánh án là người tổ chức phát động thi đua.
Cái tiêu chí mà tiếp công dân, rồi là cái đưa ra những cái giải pháp cải cách thủ tục hành chính.
Cũng là một cái tiêu chí thi đua đối với từng cá nhân trong đơn vị.
Và đồng chí chánh án trực tiếp thì thường xuyên là kiểm tra, đôn đốc các đồng chí trong đơn vị thực hiện cái nhiệm vụ này.
Chánh án là Bùi Thị Kiều Anh.
Đã làm rất tốt được cái vai trò là người đứng đầu trong cái việc chỉ đạo, lãnh đạo.
Thực hiện tốt nhiệm vụ của đơn vị và có tinh thần đoàn kết của tất cả các cán bộ, công chức, viên chức trong cơ quan.
Biến cái sự đoàn kết lên nó thành cái sức mạnh để dẫn đến được cái kết quả hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Và để cho cái việc mà cải cách về thủ tục hành chính nó đạt được cái hiệu quả tốt như hiện nay.

Từ chính những việc làm, hành động cụ thể được thực hiện thường xuyên hàng ngày.
Từ khâu chỉ đạo điều hành, theo sát nhiệm vụ của từng cá nhân trong tập thể.
Đến khi hoàn thành mục tiêu chung, người đứng đầu phải huy động được sức mạnh của tập thể.
Và chịu trách nhiệm cùng tập thể khi có sai sót xảy ra.
Nỗ lực của người đứng đầu sẽ ghi dấu ấn trong thành tích chung của đơn vị.
Tạo sự chuyển biến từ nhận thức đến hành vi của từng cá nhân trong tập thể.
Xây dựng tập thể đoàn kết vững mạnh, nói không với tiêu cực.
Điều này không chỉ được thực hiện ở cấp đơn vị cơ sở như Tòa án Nhân dân huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Mà còn cần được nhân rộng mạnh mẽ ở các cấp ủy chính quyền địa phương trên toàn quốc.
Thứ nhất đó là cái tính chủ trì.
Anh phải là khởi xướng được chính sách, khởi xướng được giải pháp.
Và chủ trì cái việc bàn thảo để thông qua các chủ trương giải pháp.
Thứ hai nữa là cái nhóm trách nhiệm tổ chức triển khai.
Đó là anh phải là chủ trì và chịu trách nhiệm chính.
Trong cái việc tổ chức triển khai các cái quy định của Đảng.
Quy định của tổ chức chính trị xã hội hay là quy định của pháp luật.
Và thứ ba đó là cái trách nhiệm trong việc xử lý các cái phát sinh trong quá trình tổ chức thực hiện.
Đó là những cái trách nhiệm về kỷ luật.
Đối với cán bộ công chức hay là nhân viên thuộc quyền mình.
Nếu như mà vi phạm các quy định.
Hoặc là trách nhiệm nảy sinh ở đấy đó là đề xuất để việc sửa đổi chính sách.
Cán bộ là cái khâu quyết định.
Cán bộ thứ nhất là phải trách nhiệm.
Thứ hai là phải năng động sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Và cán bộ phải thực sự là người chỉ đường cho dân.
Đồng thời là người tổ chức thực hiện.
Và một cái quan trọng nữa là cán bộ là phải gương mẫu.
Việc tăng cường cái trách nhiệm người đứng đầu.
Làm cho họ thấy rằng là.
Cái công việc phòng chống tham nhũng.
Phải là cái kế hoạch thường xuyên hàng ngày của họ.
Và gắn với trọng trách của họ.
Gắn với việc bảo đảm vị trí của họ.
Cũng như là đảm bảo thực hiện chủ trương của cấp trên.
Nếu như anh không làm.
Tức là anh đã không hoàn thành nhiệm vụ cấp trên giao.
Và nếu như anh không làm.
Cái vị trí của họ ấy.
Là cũng có thể là không còn giữ được.
Trước cái sức ép của dư luận.
Cũng như là sức ép từ phía cơ quan cấp trên.
Ở mỗi đơn vị, mỗi địa phương khác nhau.
Sẽ có những cách làm khác nhau.
Đề ra chỉ tiêu thực hiện phù hợp với năng lực của đơn vị mình.
Là việc làm cần thiết.
Coi đó là động lực phát động phong trào thi đua.
Trong từng cá nhân ở đơn vị.
Tôi lấy ví dụ như là.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Thì họ đã đưa ra một cái quy chế.
Là tiêu chí để đánh giá.
Cái mức độ hoàn thành xuất sắc.
Nhiệm vụ của cái người đứng đầu ấy.
Thì phải đạt được cái.
Một là cái chỉ tiêu.
Cải cách hành chính.
Và hai là phải có được cái số.
Mức điểm nhất định và như vậy.
Cái chỉ số cải cách hành chính.
Đã là một trong những cái thước đo.
Để đánh giá cái mức độ.
Đối với lại người đứng đầu.
Trong các cơ quan hành chính của nhà nước.
Tuy nhiên, vừa qua đã có nhiều địa phương.
Bộ ban ngành xảy ra vi phạm của người đứng đầu.
Khiến dư luận nhức nhối và đặt ra câu hỏi.
Với lãnh đạo Chí Không Minh.
Tâm không sáng và tập thể không đủ vững mạnh.
Thì cơ sở nào để giám sát trách nhiệm của người đứng đầu?
Và lấy lại niềm tin của người dân.
Đảng ta bước vào cái giai đoạn chỉnh đốn.
Có tính chất cao trào.
Mà đứng đầu là Tổng Bí thư.
Bắt tay vào.
Khởi động từ sau Đại hội Đảng 12 đến nay.
Thì cái trách nhiệm cá nhân.
Của người đứng đầu bắt đầu lộ diện.
Lộ diện ở chỗ là.
Anh mà làm sai.
Anh làm trái.
Thì lập tức có cơ quan.
Kiểm tra Đảng cung cấp.
Và đặc biệt là cơ quan.
Kiểm tra của cấp ủy Đảng cấp trên.
Sờ gáy ngay.
Nếu mà vi phạm pháp luật thì truy tố trước pháp luật.
Như vậy rõ ràng là.
Cái quy định chúng ta có chứ không phải là.
Không có đâu, nhưng đến bây giờ.
Mới vận hành nó theo đúng cái lộ trình.
Và nghiêm minh hơn.
Sự thanh tra kiểm tra giám sát.
Chỉ đạo kịp thời của cấp ủy cấp trên.
Là việc làm quan trọng và phải trở thành sinh hoạt định kỳ.
Ở các cấp ủy Đảng chính quyền.
Nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo của người đứng đầu cấp cơ sở.
Và tính chiến đấu của tập thể Đảng.
Ở mỗi đơn vị, ngăn chặn và đẩy lùi những biểu hiện.
Suy thoái tiêu cực, củng cố niềm tin.
Của nhân dân đối với Đảng.
Hội đồng nhân dân thành phố Hà Nội.
Khóa 15 kỳ họp thứ 7 vừa qua.
Được triển khai với tinh thần nghiêm túc và dân chủ như vậy.
Tham dự có Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Đồng chí đã biểu dương những kết quả.
mà thành phố hà nội đạt được trong năm hai nghìn mười tám
Như thành phố Hà Nội đã đẩy mạnh.
Cải cách hành chính, thực hiện mạnh mẽ.
Tinh giản và sắp xếp tổ chức bộ máy.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính.
Đổi mới lề lối phong cách làm việc.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, tích cực trong thi hành công vụ.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Tòng Thị Phóng đề nghị.
Đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cần đánh giá phân tích chính xác tình hình.
Làm rõ ưu điểm, khuyết điểm và nguyên nhân.
Nhất là nguyên nhân chủ quan, trách nhiệm cá nhân.
Của người đứng đầu các cấp các ngành, cơ quan, đơn vị.
Trước những yếu kém khuyết điểm.
Đã được chỉ rõ trong các báo cáo và phát biểu.
Của các đại biểu Hội đồng nhân dân.
Có giải pháp quyết liệt, thận trọng nhưng linh hoạt.
Trong chỉ đạo, điều hành phù hợp với tình hình.
Thực tế của thủ đô gắn với việc.
Thực hiện các chỉ tiêu nhiệm vụ của cả nhiệm kỳ.
Cùng với đó, Hà Nội cần tập trung.
Làm tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân thủ đô.
Trong công tác xây dựng nếp sống văn minh.
Đô thị tổ chức thực hiện tốt pháp luật.
Quy tắc ứng xử của cán bộ công chức viên chức.
Người lao động trong các cơ quan thuộc thành phố.
Và quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Cần đề cao trách nhiệm sự nêu gương.
Của cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Các cơ quan đơn vị. Bên cạnh những.
Quy tắc điều lệ của cơ quan, hệ thống văn bản.
Pháp luật của nhà nước quy định trách nhiệm.
Và giám sát trách nhiệm của người đứng đầu.
Bên cạnh vai trò của cấp ủy ngang quyền.
Cấp ủy cấp trên thanh tra kiểm tra kịp thời.
Các đơn vị. Có thể nói, sự hài lòng.
Của nhân dân là thước đo công tâm nhất.
Trước sự điều hành của người đứng đầu mỗi đơn vị.
Cái nhìn nhận của nhân dân đối với.
Cái hiệu quả hoạt động của Đảng.
Của chính quyền lại thông qua các cái hành vi.
Cụ thể, tác động trực tiếp.
Đến cái lợi ích của nhân dân.
Đến cái tính tiền phong gương mẫu của.
Bộ máy và đặc biệt là người đứng đầu.
Người ta thấy rằng là.
Cái tham nhũng nó có thể diễn ra.
Ở một địa phương, ở tập thể đấy.
Và nổi bật nhất là những cá nhân nào.
Và cái vi phạm đấy không bị.
Ngăn chặn thì cái vai trò trách nhiệm.
Của cái người đứng đầu ra sao.
Người ta đặt rất nhiều câu hỏi.
Rõ ràng là có căn cứ, căn cứ đấy.
Chính là những cái tác động ra bên ngoài xã hội.
Từ dư luận, từ những kết quả hoạt động.
Từ sự trì trệ yếu kém.
Của bộ máy mà dân chúng.
Theo dõi giám sát và.
Người ta đặt ra những cái áp lực.
Đối với bộ máy.
Người đứng đầu.
Phải là người có khả năng thuyết phục muôn người.
Bằng chính tấm gương về trí tuệ.
Và phẩm hạnh đạo đức của bản thân.
Làm ngọn cờ dẫn dắt các lực lượng xã hội đi theo.
Đó chính là năng lực tổ chức.
Vận hành bộ máy, khả năng khai thác triệt để.
Nguồn lực và biết trọng dụng nhân tài.
Nâng cao trách nhiệm của người đứng đầu trong cải cách hành chính.
Phải có những cơ chế giám sát tổng hợp.
Đó là chỉ số hài lòng của người dân.
Dư luận xã hội hoặc là chỉ số.
Chấm điểm tín nhiệm của Hội đồng nhân dân.
Đại biểu Quốc hội, chỉ có sự đồng lòng.
Của cả hệ thống chính trị, Đảng và nhân dân cùng quyết tâm hỗ trợ người đứng đầu nỗ lực hơn nữa, thực hiện trách nhiệm cải cách hành chính minh bạch, đấu tranh phòng chống.
Vì sự phát triển xã hội tiến bộ và văn minh.
Thưa quý vị, Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã từng nói.
Không gương mẫu thì làm cán bộ để làm gì?
Người đứng đầu Đảng và Nhà nước.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trước toàn Đảng, toàn dân kiên quyết.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Bên cạnh việc sửa đổi luật phòng chống tham nhũng.
Cho phù hợp với hoàn cảnh mới.
Sớm hoàn thiện thể chế.
Thì vai trò của cấp ủy cấp trên.
Và sự tham gia của người dân với phương châm.
Dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Sẽ thể hiện tinh thần dân chủ.
Hỗ trợ người đứng đầu đơn vị.
Thực hiện hiệu quả vị trí, chức năng của mình.
Đến đây thì thời lượng dành cho.
Chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.